Dân. Thưa quý vị, Công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa triệt phá thành công chuyên án 136T, bắt giữ 3 đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Trong đó, đối tượng Trịnh Xuân Trường, hay thường gọi là Trường Con Nam Định, là đối tượng đăng tải một số clip lên mạng xã hội gây xôn xao trong thời gian gần đây. Điều đáng nói là trong quá trình vây bắt, các đối tượng đã cố thủ trên xe, lái xe đâm vào lực lượng chức năng để hòng tẩu thoát.
Tại khu vực bản Muối Mác, xã Lạng Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An, ban chuyên án đã bắt quả tang ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Phương chú tại tỉnh Nghệ An, Trịnh Xuân Trường chú tại Nam Định và Phạm Lý Vũ Duy chú tại Bạc Liêu.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 1 kg ma túy dạng ketamin trị giá 280 triệu đồng và một xe ô tô.
Trong quá trình vây bắt, các đối tượng đã cố thủ trên xe, lái xe đâm vào lực lượng chức năng khiến hai xe ô tô của lực lượng vây bắt bị hư hỏng nặng.
Để đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt và những người dân ở gần khu vực này, tổ công tác đã nổ súng chỉ thiên.
Sau đó bắn thủng lốp xe, sau đó khống chế bắt giữ thành công các đối tượng.
Tại tỉnh Quảng Nam, Công an huyện Thăng Bình vừa phát hiện hàng chục thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke trên địa bàn.
Đột kích quán karaoke Victory tại thôn Hà Bình, xã Bình Minh, huyện Thăng Bình để kiểm tra hành chính.
Cơ quan công an phát hiện có 4 phòng hát với 20 đối tượng nam nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy loại ketamin.
Các đối tượng khai nhận có sử dụng ma túy tổng hợp dạng kẹo.
Qua test nhanh, có 34 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi đến quán nếu có nhu cầu sử dụng ma túy thì gọi điện cho một đối tượng ở địa phương này đến giao hàng.
Vật chứng thu giữ là 4 bộ dụng cụ sử dụng ketamin, mỗi bộ gồm một tờ tiền polymer cuộn tròn, một đĩa sứ, một thẻ nhựa và một số tép ketamin đã qua sử dụng.
Công an cũng lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở karaoke trên.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng với lực lượng công an phường Tân An và công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Kịp thời ngăn chặn một vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh thiếu niên lên đến hàng trăm đối tượng.
Vào khoảng 19 h 30 phút tối qua, từ nguồn tin báo của người dân tại khu vực siêu thị Metro thuộc phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Xuất hiện hàng trăm thanh thiếu niên điều khiển xe máy độ chế và mang theo nhiều hung khí tụ tập chuẩn bị hỗn chiến.
Nhận được thông tin, hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã có mặt tại hiện trường tổ chức vây bắt được 28 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều hung khí như gậy bóng chảy, dao Thái Lan, côn nhị khúc, mã tấu cùng gần 30 chiếc xe máy độ chế.
Ngay sau khi bị bắt giữ, các đối tượng này đã đưa đi test nhanh trong đêm.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành truy bắt các đối tượng còn lại liên quan đến vụ hỗn chiến để điều tra làm rõ.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, chấp hành xong án phạt tù năm 2000.
Đối tượng Nguyễn Đình Sơn, trú tại phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu lại tiếp tục phạm tội.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Vũng Tàu khởi tố bị can, bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an thành phố Vũng Tàu tiếp nhận đơn trình báo của bà Nguyễn Thị Việt.
Trú tại thành phố Vũng Tàu về việc gia đình bà bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm chiếc xe máy hiệu Yamaha.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng nhanh chóng xác định được người này chính là Nguyễn Đình Sơn.
Đối tượng Sơn bị các trinh sát hình sự bắt giữ tại một tiệm game bắn cá ở phường 11 ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận phát hiện nhà bà Việt cổng không khóa, biết chủ nhà đi vắng.
Đối tượng đã mở cổng rồi dùng kìm phá khóa cửa nhà, lấy xe máy rồi tẩu thoát.
Một vụ vận chuyển pháo trái phép vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phối hợp với công an huyện Vĩnh Tường bắt giữ tại xã Bình Sơn, huyện Vĩnh Tường vào tối ngày hôm qua 5 tháng 1.
Cơ quan công an đã bắt quả tang Nguyễn Văn Dân, chú ở xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường.
Đang điều khiển xe máy vận chuyển 4 hộp pháo loại 42 quả do nước ngoài sản xuất đi bán.
Quá trình đấu tranh, Dân khai nhận ngoài 4 hộp pháo trên, Dân còn cất giấu 3 hộp pháo.
Ở tại nhà anh trai của Dân là Nguyễn Văn Xuân ở cùng xã.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Xuân, cơ quan công an thu giữ 3 hộp pháo loại 49 quả.
Tổng trọng lượng số pháo cơ quan công an thu giữ là 17 kg.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.